Phải chỉ đạo cho Tập đoàn Điện lực Việt Nam là khảo sát, lập chủ trương đầu tư và bố trí vốn để di dời dân.
Không chỉ trung tâm nhiệt điện Vĩnh Tân, các nhà máy nhiệt điện than của Việt Nam đều tiếp nhận công nghệ từ các nhà thầu Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Và cũng trải qua hai lớp quy chuẩn để kiểm soát ô nhiễm, bao gồm quy chuẩn phát thải từ ống khói nhà máy và quy chuẩn chất lượng không khí xung quanh.
Vậy nhưng, trong khi các nước này liên tục siết chặt các quy chuẩn phát thải nhiệt điện than trong nội địa, thì hơn 10 năm qua, Việt Nam vẫn sử dụng một bộ quy chuẩn dễ dãi.
Đang cho phép nồng độ các chất ô nhiễm trong không khí xung quanh cao hơn nhiều lần so với khuyến nghị của WHO.
Nói cách khác, công nghệ nhiệt điện than và công nghệ xử lý môi trường hiện đại tại Trung Quốc, Hàn Quốc hay Nhật Bản không phù hợp để đặt y nguyên vào Việt Nam. Chính những tác động về môi trường là câu trả lời thiết thực nhất. Quá trình như là đốt than ấy.
Chỉnh nhiệt độ, độ xoáy, độ gió của nó rất quan trọng. Nhưng mà cái công nhân vận hành đó lơ là hoặc có những cái không quan tâm đúng mực trên quá trình vận hành không đúng như thiết kế thì nó sẽ sinh ra những cái.
Ô nhiễm. Trước đây nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân ấy, nhân dân phản ứng rất lớn, cho nên phải có cái đoàn kiểm tra độc lập của Quốc hội.
Tôi có đọc cái bài kết luận của đoàn thanh tra độc lập ấy thì thấy là vi phạm rất nhiều.
Có cái là vi phạm ngay từ cơ quan quản lý nhà nước.
Khi mà cái nghiệm thu không đúng, tôi không đúng các quy trình đặt ra, nhưng mà vẫn cho cái nghiệm thu.
Tức là đây lỗi là lỗi của cơ quan quản lý từ cấp bộ.
Thiên nhiên đã ban tặng cho chúng ta một cái hệ sinh thái, một cái nguồn lợi, một cái cảnh quan đẹp thì chúng ta phải giữ nó.
Chúng ta phá nó đi và nó mất đi.
Thì chúng ta không đủ nguồn lực để chúng ta phục hồi.
Chúng ta đang nghèo, chúng ta đang khó.
Chúng ta kêu thôi, chúng ta làm kinh tế.
Nhưng cho tôi quên, bỏ quên nó đi.
Hoặc là chúng ta muốn phá hủy nó.
Thì ngược lại thiên nhiên nó cũng sẽ đáp trả lại chúng ta.
Và lúc đó khi chúng ta có tiền rồi, chúng ta không đủ nguồn lực tài chính để mà phục hồi cái hệ sinh thái đó.
Và nhãn tiền của chúng ta là gì?
Là hệ sinh thái rừng ngập mặn.
Đó là hệ sinh thái rạn san hô của chúng ta.
Đó là hệ sinh thái cỏ biển của chúng ta.
Thưa quý vị, có thể khẳng định rằng.
Nguồn nhiệt điện than trong giai đoạn từ nay đến năm 2030 luôn đóng vai trò chủ lực trong hệ thống điện Việt Nam.
Tuy nhiên, để nhiệt điện than phát triển, chúng ta cần xử lý môi trường tốt hơn nữa.
Mặc dù đầu tư cho môi trường trong xây dựng, vận hành nhiệt điện than là tốn kém, có thể ảnh hưởng đến giá điện.
Vậy nhưng những sự cố về môi trường trong suốt thời gian qua.
Và cả những thách thức mà các nhà máy nhiệt điện than trên cả nước đang phải đối mặt.
Là bài học đắt giá cho việc kiểm soát ô nhiễm của nhiệt điện than.